Đầy xúc động. Không màng nguy hiểm để cứu người gặp nạn. Chiều ngày 9 tháng 2, ngay khi nhận tin báo một học sinh bị đuối nước.
Ba cán bộ chiến sĩ công an xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã nhanh chóng có mặt, kịp thời cứu nạn, cấp cứu thành công, cứu sống cháu bé.
Những hình ảnh được chính người dân ghi lại nhanh chóng lan tỏa trên mạng xã hội.
Cư dân mạng chia sẻ sự cảm phục, biết ơn và cho rằng.
Thêm một lần nữa, bằng sự dũng cảm và tinh thần hết lòng vì nhân dân.
Đã nhân lên những hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân. Cùng nhau là hỗ trợ nhau để thực hiện hô hấp, đẩy lồng ngực, trợ tim cho em bé để hồi phục lại sức khỏe với nôn hết nước và thức ăn trong bụng ra phía ngoài, và em bé đã có biểu hiện là tỉnh trở lại. Trước đây thì nó đã tập huấn qua các lớp tập huấn của Bộ Công an và Công an thành phố.
Đào tạo. Tuy nhiên đây là lần đầu thực hiện với thực tế. Các chiến sĩ công an.
Đã rất kịp thời trong việc là đưa cháu lên khỏi môi trường nước.
Và rất may là có sự kết hợp giữa một cái anh nhân viên y tế bước đầu.
Đã thực hiện hồi sức cấp cứu ngay tại hiện trường cho cháu rất kịp thời.
Cái yếu tố đó nó sẽ quyết định trong cái kết quả điều trị.
Cũng như là hồi phục về cái chức năng thần kinh.
Cũng như những chức năng sống quan trọng cho cháu trong cái thời gian điều trị sau này.
Thật may mắn cho gia đình cháu bé.
và cảm ơn các chiến sĩ công an đã kịp thời có mặt.
Cứu sống cháu bé ngay gang tấc của sinh tử.
Sự có mặt kịp thời của các cán bộ chiến sĩ thể hiện tinh thần dũng cảm.
Không ngại gian khổ, sẵn sàng đương đầu với hiểm nguy khi nhân dân gặp nạn.
Việc làm thể hiện rõ tinh thần lúc dân cần, dân khó, có công an.
Không chỉ một mà rất nhiều những tình huống khi người dân gặp nạn nguy hiểm.
Đã có lực lượng công an kịp thời ứng cứu.
Vụ việc xảy ra vào ngày 10 tháng 2 năm 2023.
Khi tiếp nhận tin có người bị nạn.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Ba Vì.
Thành phố Hà Nội đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Triển khai các phương án cứu nạn, giành lại sự sống cho anh Phùng Thế Bản.
Bị rơi xuống giếng sâu hơn 25 mét, đường kính nhỏ chỉ 50 cm.
Cư dân mạng thực sự xúc động trước việc làm ý nghĩa này.
Và chia sẻ thời gian gần đây, những vụ tai nạn rơi xuống giếng sâu liên tục xảy ra.
Trước đó tối ngày 11 tháng 1, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk cũng đã cứu thành công.
Hai cha con bị rơi xuống giếng sâu hơn 20 mét.
Trong những hoàn cảnh nguy nan nhất, lực lượng công an luôn có mặt.
Bằng nỗ lực, bằng sự cố gắng và việc làm cụ thể đã giành lấy mạng sống cho người dân.
Với những người chiến sĩ, an toàn tính mạng của người dân đã được đặt lên trên hết, trước hết.
Cứu nạn những vụ việc nạn nhân rơi xuống giếng sâu không hề là điều dễ dàng.
Nhất là với đường kính 50 cm.
Như vậy, cảm ơn những người chiến sĩ đã cứu sống và luôn có mặt để bảo vệ nhân dân.
Tinh thần vì nhân dân phục vụ thể hiện qua những việc làm cụ thể và ý nghĩa.
Sự tin yêu của nhân dân với người chiến sĩ công an bởi vậy cũng nhân lên và lan tỏa.
Mong các đồng chí luôn thật nhiều sức khỏe, luôn an toàn để bảo vệ nhân dân.
Lúc dân cần, lúc dân khó và lúc dân nguy hiểm nhất.
Lúc nào cũng là sự có mặt và giúp đỡ của người chiến sĩ công an.
Với họ, đó không chỉ là nhiệm vụ.
Mà còn là mệnh lệnh trái tim.
Ghi nhận hành động dũng cảm cứu giúp người bị nạn của các cán bộ chiến sĩ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm.
Có thư khen, biểu dương, khen ngợi với cán bộ chiến sĩ công an xã Hòa Tiến.
Huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Cư dân mạng chia sẻ và cho rằng đây là sự động viên rất lớn.
Đối với các cán bộ chiến sĩ để tiếp tục rèn luyện, công tác, chiến đấu.
Và làm thêm nhiều việc làm ý nghĩa, nhân văn, phục vụ nhân dân.
Và tình cảm, sự tin yêu, tin tưởng, ủng hộ của người dân.
Chính là món quà lớn nhất dành cho những người chiến sĩ công an.